Thay vì việc đến trường cùng với các bạn, các cặp vợ chồng trẻ con phải nghỉ học, ở nhà làm những ông bố bà mẹ bất đắc dĩ.
Đây chính là tình trạng tảo hôn đang diễn ra khá phổ biến ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại tỉnh Quảng Trị.
Tình trạng này không những vi phạm quy định của luật hôn nhân gia đình mà còn để lại nhiều hệ lụy khác.
Em Hồ Thị Diệp ở xã Panang, huyện Đắk Crong vừa bước qua tuổi 16 đã phải lập gia đình.
Hai vợ chồng cùng tuổi sống với nhau không có giấy đăng ký kết hôn.
Sau một thời gian chung sống, hiện chồng Diệp đã bỏ nhà đi theo người khác.
Không còn sự lựa chọn nào, Diệp ôm hai con nhỏ về sống gần nhà bố mẹ đẻ.
Chỗ ăn chỗ ngủ của ba mẹ con chỉ gói gọn trong khoảng 9 mét vuông của căn nhà sập sệ như thế này.
Mình không hiểu về luật hôn nhân gia đình, 16 tuổi mình đã có chồng.
Giờ chồng bỏ đi với người khác, một mình mình nuôi con khó khăn lắm.
Nhưng mình không biết làm gì cả, được như thế nào thì hay vậy thôi.
Mình mong các bạn đừng mắc sai lầm như mình.
Theo số liệu thống kê sơ bộ tại hai huyện Hướng Hóa và Đắk Cờ Rông của tỉnh Quảng Trị.
Giai đoạn 2010-2015 có khoảng hơn 900 trường hợp người đồng bào dân tộc kết hôn khi chưa đủ độ tuổi.
Qua khảo sát thực tế của các cơ quan chức năng.
Tại 24 thôn bản ở 8 xã của hai huyện Hướng Hóa và Đắk Cờ Rông và 33 xã thị trấn còn lại trên địa bàn tỉnh.
Cho thấy thực trạng về tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống vẫn còn tồn tại và có xu hướng ngày càng tăng lên.
Một trong những nguyên nhân chính của tình trạng tảo hôn đó là việc mà hiểu biết pháp luật của người dân ở đây thì đang còn rất là hạn chế.
Một cái nguyên nhân thứ hai gọi là nhận thức về bất bình đẳng giới.
Hầu như những cái cặp tảo hôn diễn ra thì phụ nữ và trẻ em gái thì là người chịu hậu quả nặng nề nhất.
Một trong những nguyên nhân nữa đó là cái phong tục tập quán.
Mà có thể nói là tảo hôn là một trong những cái hủ tục của đồng bào dân tộc thiểu số.
Năm 2017 đến nay, ngành chức năng tỉnh Quảng Trị đã mở 20 khóa tập huấn cho trẻ em.
Và hơn 170 cuộc truyền thông tại thôn bản về tác hại, nguyên nhân của kết hôn khi chưa đến tuổi.
Tuy nhiên, hiện tình trạng tảo hôn tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại tỉnh Quảng Trị vẫn chưa có chiều hướng giảm.
Công tác phòng chống kết hôn trẻ em đòi hỏi phải có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền và sự phối hợp chặt chẽ giữa các ban ngành, đoàn thể, đặc biệt là ở cấp cơ sở.